Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn gửi các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Hồng và Trung du Bắc Bộ.
Yêu cầu chủ động các biện pháp phòng chống úng ngập vụ mùa.
Mưa lớn do ảnh hưởng của bão số 2 có thể gây ngập lụt, úng cho sản xuất nông nghiệp và dân sinh ở khu vực Bắc Bộ tới đây.
Để chủ động bảo vệ sản xuất nông nghiệp vụ mùa năm 2020, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố xây dựng chi tiết kế hoạch phòng chống ngập lụt, úng, bảo đảm an toàn công trình thủy lợi trong mùa mưa lũ.
Trên cơ sở giả soát, khoanh vùng các diện tích có khả năng bị ngập lụt, công trình có nguy cơ mất an toàn để lên phương án phòng chống kịp thời.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ trong thời gian có mưa lũ để đề phòng sự cố công trình thủy lợi và tiến hành vận hành công trình tiêu úng.